Mặc dù bị ảnh hưởng nặng nề do hạn hán kéo dài, tuy nhiên đến thời điểm này, đồng bào Gia Glay ở tỉnh Ninh Thuận đã nỗ lực vượt qua khó khăn, tập trung mọi điều kiện để cho con em mình được đến trường. Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại xã Phước Thành, huyện Bắc Ái, một trong những địa phương chịu thiệt hại nặng nề nhất của hạn hán ở Ninh Thuận.
Do thời tiết nắng hạn nên 2 hecta trồng ngô của gia đình ông Pu Pu Nhiêu không cho thu hoạch. Gần đến ngày tựu trường nhưng vợ chồng ông Nhiêu không có đủ tiền để mua sắm quần áo, sách vở, dụng cụ học tập cho hai đứa con.